Hôm nay, Hội nghị cấp cao Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN lần thứ 32 đã kết thúc tại Singapore.
Tái khẳng định sự hợp tác và tầm nhìn chung của khối.
Theo Thủ tướng của đảo quốc Sư Tử, các nhà lãnh đạo ASEAN đã có những cuộc thảo luận tốt đẹp.
Trong cuộc họp về các vấn đề khu vực cũng như những cam kết bên ngoài của ASEAN.
Trong buổi họp báo sau hội nghị, Thủ tướng Lý Hiển Long đã thông báo ba văn kiện.
Gồm tầm nhìn của các nhà lãnh đạo ASEAN về một ASEAN sáng tạo và linh hoạt.
Thành lập mạng lưới các thành phố thông minh ASEAN và tuyên bố của các nhà lãnh đạo ASEAN về hợp tác an ninh mạng. Ngoài ra.
Ông Lý Hiển Long cũng vui mừng thông báo việc hoàn tất hiệp ước dẫn độ ASEAN kiểu mẫu.
Khôi phục quỹ thanh niên Singapore ASEAN và thành lập một diễn đàn tập huấn thường niên tại Singapore.
Gọi là chương trình học thuật luật ASEAN.
Thủ tướng nước chủ nhà Lý Hiển Long cho biết, các nhà lãnh đạo ASEAN đã thông qua những văn kiện.
Phù hợp với những ưu tiên trong năm nay cho ASEAN nhằm tăng cường tính linh hoạt và khả năng sáng tạo của khối này.
Ngày 28 tháng 4, Hội người Campuchia gốc Việt Nam Đô Thành Phnom Penh tổ chức meeting kỷ niệm 43.
Năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4. Tham dự có công sứ Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Campuchia, Chủ tịch Tổng hội người Campuchia gốc Việt Nam cùng đại diện một số cơ quan bên cạnh đại sứ quán.
Và nhiều bà con Việt kiều.
Thay mặt bà con Việt kiều, Chủ tịch Hội người Campuchia gốc Việt Nam bày tỏ biết ơn Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Luôn quan tâm hỗ trợ có hiệu quả cho hoạt động của cộng đồng người Campuchia gốc Việt Nam.
Mong muốn bà con Việt kiều tại Campuchia luôn đoàn kết, giúp đỡ lẫn nhau với tinh thần.
Tương thân tương ái để xây dựng cộng đồng vững mạnh và một lòng hướng về Tổ quốc.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Công sứ Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia nhấn mạnh thắng lợi của cuộc kháng chiến.
Chống Mỹ cứu nước cũng là thắng lợi của tình hữu nghị và sự ủng hộ giúp đỡ to lớn, hiệu quả của bạn bè quốc tế.
Liên minh chiến đấu kề vai sát cánh chống kẻ thù chung của nhân dân ba nước Việt Nam, Lào và Campuchia.
Đồng thời bày tỏ biết ơn sự đóng góp quan trọng của cộng đồng người Việt Nam tại Campuchia.
Trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc và thống nhất đất nước.
Trong không khí vui tươi, bài hát Như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng do các em học sinh trường tiểu học Hữu Nghị.
Khmer Việt Nam Tân Tiến biểu diễn đã khép lại buổi lễ meeting trang trọng.
Chỉ còn 2 ngày nữa là lễ hội pháo hoa quốc tế 2018 chính thức khai mạc.
Công tác chuẩn bị của hai đội Việt Nam và Ba Lan đang rất khẩn trương.
Mọi thứ đã sẵn sàng để mang đến cho khán giả những bữa tiệc ánh sáng hấp dẫn.
Ba Lan là đội pháo hoa quốc tế đầu tiên trong số 7 đội khách mời tham dự lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2015.
Đến với cuộc thi lần này, đội đã chuẩn bị rất nhiều bản nhạc nền để làm nổi bật cho chủ đề Huyền thoại những cây cầu.
Đồng thời áp dụng công nghệ đặc biệt, cáp quang kết nối tín hiệu bãi bắn và khán đài, bắn không dây.
Từ cuối năm 2017, toàn đội đã chuẩn bị kỹ lưỡng và hứa hẹn sẽ trình diễn những màn pháo hoa ấn tượng vào đêm khai mạc.
Với việc sử dụng hiệu ứng đến từ hai bên.
Kết hợp cùng 25 bản nhạc được chọn, các bạn sẽ cảm nhận rõ hơn về hình ảnh những cây cầu trong bài thi của chúng tôi.
Đến nay, đội Việt Nam cũng hoàn tất công tác cuối cùng.
Các hạng mục khán đài, sân khấu mở hoành tráng, sẵn sàng cho đêm khai mạc, mở đầu cho chuỗi 5 đêm pháo hoa.
Kéo dài từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 30 tháng 6 của lễ hội pháo hoa quốc tế hai nghìn hai mươi.
Để bảo đảm an toàn tuyệt đối cho nhân dân vui chơi trong các ngày nghỉ lễ 30 tháng 4.
Và mùng 1 tháng 5, Công an thành phố Hồ Chí Minh huy động tối đa lực lượng có mặt trên mọi tuyến đường để điều hòa giao thông.
Phục vụ cho các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể thao, các sự kiện chào mừng kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Đối với các tuyến đường huyết mạch cửa ngõ ra vào thành phố.
Trước khu vực các bến xe, ga tàu, các điểm vui chơi, bố trí lực lượng túc trực 24 trên 24.
Điều hòa giao thông, phân luồng, không để xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài nhằm tạo điều kiện cho nhân dân đi lại thông suốt và an toàn.
Đặc biệt đối với các tuyến đường ra vào sân bay Tân Sơn Nhất.
PC 67 đã phối hợp với sân bay để nắm lịch bay, số lượng chuyến bay để chủ động phối hợp điều tiết giao thông trong và ngoài sân bay.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm có nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông như vi phạm về tốc độ, nồng độ cồn, làn đường, phần đường.
Có phương án phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm đua xe trái phép.
Chủ động các giải pháp xử lý kịp thời các sự cố, tai nạn xảy ra trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Nguy cơ gây ủn tắc giao thông nghiêm trọng, không để xảy ra tình trạng xe khách nhồi nhét, chở quá nhiều người.
Xe tải chở hàng quá khổ quá tải nhằm góp phần hạn chế nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Nhân kỷ niệm Ngày Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế, hôm nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ phát động tháng nhân đạo năm 2000.
Với chủ đề Nhân đạo từ nhận thức tới hành động, tháng nhân đạo năm nay đề cao nhận thức, ý thức và hành động thực tiễn của cán bộ đảng viên.
Các tầng lớp nhân dân đối với hoạt động nhân đạo dành cho những người có hoàn cảnh khó khăn, những người dễ bị tổn thương mọi lúc mọi nơi.
Kỷ niệm Ngày Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế năm nay là dịp để mỗi.
Hội Chữ thập đỏ, Trăng lưỡi liềm đỏ quốc gia biểu dương sức mạnh và tầm vóc của mạng lưới nhân đạo rộng lớn.
Tôn vinh giá trị đóng góp của đội ngũ cán bộ, hội viên và khoảng 14 triệu tình nguyện viên chữ thập đỏ trên toàn thế giới.
Bằng việc thúc đẩy các hoạt động trợ giúp nhân đạo.
Một trong những biểu tượng đơn giản nhưng phổ biến nhất trên thế giới đó là nụ cười sẽ được dùng làm lời kêu gọi hành động.
Tại Việt Nam trong hơn 70 năm qua, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và các cấp hội trên toàn quốc đã phát huy tốt vai trò nòng cốt, vai trò cầu nối, vai trò điều phối trong các hoạt động nhân đạo.
Mỗi năm trợ giúp cho hàng triệu lượt người có hoàn cảnh khó khăn, dễ bị tổn thương trong xã hội.
Được sự cho phép của Ban Bí thư Trung ương Đảng, bắt đầu từ năm 2018, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam sẽ triển khai tháng nhân đạo vào tháng 5.
Và đây là một tháng tập trung các cái sự.

Trong cái hoạt động của tháng nhân đạo thì tập trung công tác truyền thông, tuyên truyền, biểu dương, tôn vinh những tấm gương, những người làm tốt trong công tác nhân đạo.
Cũng như là vận động nguồn lực để hỗ trợ người nghèo, những người còn khó khăn trong cuộc sống.
Đây là năm đầu tiên tháng nhân đạo được tổ chức thí điểm ở một số tỉnh, thành phố và là ngày hội với nhiều nội dung và các hoạt động thiết thực.
Phong phú như ngày hội hiến máu tình nguyện, triển lãm ảnh sức mạnh nhân đạo, tuyến phố nhân ái, giới thiệu hoạt động của các nhóm.
Câu lạc bộ từ thiện trên địa bàn thành phố, tiếp nhận ủng hộ quỹ nhân đạo, tặng quà cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Đi bộ diễu hành hưởng ứng tháng nhân đạo, tuyên truyền về biểu tượng chữ thập đỏ.
Ba tháng đối với thời hạn cuối cùng cấm các lò gạch thủ công hoạt động theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn.
Tuy nhiên, việc thực hiện xóa bỏ lò gạch thủ công trên địa bàn tỉnh vẫn rất khó khăn.
Rất nhiều lò gạch hiện nay vẫn hoạt động bình thường, bất chấp những lo lắng về việc xử phạt của chính quyền và cơ quan chức năng.
Những ngày này, hàng trăm lao động trong các lò gạch thủ công ở huyện Ba Bể vẫn làm việc bình thường.
Mặc dù chủ trương xóa lò gạch thủ công đã được tuyên truyền đến người dân.
Thế nhưng đến nay các chủ lò vẫn tích tụ nguyên liệu để sản xuất gạch nung.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Ba Bể, hiện nay toàn huyện vẫn còn 16 lò gạch thủ công như thế này đang hoạt động.
Tức là chỉ có hai lò gạch thủ công được xóa bỏ theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Cái than do đổ về rồi, hai là đất cát đã khai thác ra rồi. Xong lại ba nữa là về cái đặc thù của cái công việc này thì nó không như là cái cầu dao điện đâu mà dập một phát mà nó mất ngay được. Thế mới lại vì cái kế sinh nhai của một là những người dân đây, mới hai nữa chúng tôi. Đấy, cũng rất khó khăn.
Có nhiều lý do được các chủ lò đưa ra để giải thích cho việc các lò gạch hiện nay vẫn hoạt động.
Mặc cho chủ trương xóa bỏ đã có lộ trình từ trước đó.
Ngay tại thành phố Bắc Kạn hiện vẫn còn 17 lò gạch thủ công đang hoạt động.
Vì sao việc xóa bỏ lò gạch thủ công đã có lộ trình từ nhiều năm nay?
Nhưng quá trình triển khai thực hiện gặp rất nhiều khó khăn.
Theo các chủ lò gạch, họ cũng được tuyên truyền nhắc nhở.
Tuy nhiên, vấn đề quan trọng nhất chưa được giải quyết đó là việc chuyển đổi ngành nghề và tìm việc làm mới.
Bởi trước đây lúc cao điểm các lò gạch có thể tạo việc làm ổn định cho hơn 2.000 lao động của địa phương.
Chính vì thế, khi dừng hoạt động sẽ là gánh nặng không nhỏ cho những hộ dân sinh sống bằng nghề làm gạch.
Mặc dù là công tác tuyên truyền thì cũng đã các ngành các cấp đã thực hiện tương đối tốt rồi.
Nhưng mà về người dân thì hiện nay thì.
Cũng chưa xác định được cái việc là mình thực hiện cái việc là chuyển đổi nghề nghiệp cũng như là đăng ký cái chuyển đổi nghề nghiệp như thế nào.
Nên là khó khăn cho các ngành các cấp trong quá trình thực hiện.
Theo báo cáo mới nhất của Sở Xây dựng tỉnh Bắc Kạn, trong quý 1 trên địa bàn tỉnh xóa bỏ được 11 lò gạch.
Tuy nhiên hiện nay toàn tỉnh vẫn còn 56 lò gạch đang hoạt động.
Vướng mắc lớn nhất là phải sớm chuyển đổi ngành nghề sao cho phù hợp với người dân.
Bởi vậy nếu các cấp các ngành không sát sao kịp thời hỗ trợ thì việc xóa bỏ.
Để lò gạch thủ công đối với tỉnh Bắc Kạn là rất khó khả thi.
Bản tin xin được tiếp tục với phần tin quốc tế.
Đánh giá về hội nghị thượng đỉnh liên triều vừa diễn ra.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cho rằng cam kết thực hiện việc phi hạt nhân hóa của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un là rất đáng khích lệ.
Tuy nhiên, lời hứa đó phải đi kèm với những hành động thực sự.
Và trong thời gian này, Mỹ sẽ tiếp tục gia tăng sức ép.
Nhất đối với Triều Tiên. Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo nhấn mạnh những lời hứa của Triều Tiên là tốt, nhưng cần thiết phải có những hành động rõ ràng.
Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis cho biết.
Việc rút binh sĩ Mỹ khỏi bán đảo Triều Tiên sẽ được thảo luận với các đồng minh.
Nếu Triều Tiên đề nghị điều đó như một phần của tiến trình đạt được một thỏa thuận hòa bình.
Hiện Mỹ có khoảng 28.500 binh sĩ đồn trú tại Hàn Quốc.
Về cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều dự kiến diễn ra vào khoảng tháng 5 hoặc đầu tháng 6 tới.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã có đánh giá tích cực về cuộc gặp liên triều.
Nhưng cũng thận trọng về cuộc gặp sắp tới với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Nếu tình hình rõ ràng cho thấy Mỹ và Triều Tiên không thể nhất trí về một giải pháp cụ thể.
Ông Trump sẽ rời khỏi phòng họp.
Hiện chỉ có hai địa điểm được Mỹ cân nhắc cho cuộc gặp thượng đỉnh sắp tới giữa Tổng thống Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Trước đó, Washington đã đưa ra 5 địa điểm khả thi, gồm Thụy Sĩ, Mông Cổ, Thụy Điển, Singapore và đảo Guam.
Các cuộc hội đàm không chính thức giữa Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vừa kết thúc ngày hôm nay.
Với việc hai bên nhất trí tìm giải pháp giúp giảm căng thẳng biên giới giữa hai nước tại khu vực dãy Himalaya.
Mối quan hệ giữa hai nước vốn rạn nứt kể từ sau vụ đối đầu giữa quân đội hai bên ở khu vực tranh chấp Doklam mà phía Trung Quốc gọi là Đông Lãng hồi năm ngoái.
tại cuộc hội đàm hai nhà lãnh đạo cùng đề cao tầm quan trọng của việc duy trì
Quan trọng của việc duy trì hòa bình và ổn định ở khu vực biên giới Trung Ấn.
Hai bên nhất trí đưa ra một hướng dẫn chiến lược cho quân đội hai nước nhằm tăng cường đối thoại với mục tiêu xây dựng lòng tin và sự hiểu biết lẫn nhau.
Đồng thời tăng cường khả năng dự báo và hiệu quả của công tác quản lý dọc biên giới hai nước.